Việt Nam ngày càng có nhiều sự kiện thể thao lớn, thu hút đông đảo khách quốc tế.
Vì thế, sự kết hợp chặt chẽ giữa nhà tổ chức sự kiện thể thao với các doanh nghiệp du lịch.
Càng trở nên cần thiết và cần có sự chủ động của các bên liên quan.
Điều đó không chỉ tăng tính lan tỏa, khai thác tối đa sự kiện.
Mà còn góp phần quảng bá mạnh mẽ hình ảnh của đất nước.
Trong phương hướng phát triển du lịch thời gian tới.
Các sự kiện thể thao quốc tế lớn sẽ được tổ chức tại Việt Nam như.
Giải đua xe công thức 1 SEA Games 31 năm 2020 sẽ được quan tâm đặc biệt.
Tuy nhiên, để khai thác hiệu quả các sự kiện này, cần có sự chủ động từ các bên liên quan.
Các doanh nghiệp lữ hành cần sớm nắm bắt lịch sự kiện.
Liên kết với nhau để xây dựng sản phẩm du lịch phù hợp.
Cơ quan quản lý nhà nước cần tạo điều kiện tối đa cho sự hợp tác của các doanh nghiệp du lịch.
Và các nhà tổ chức sự kiện thể thao.
Đồng thời, các cơ quan quản lý thể thao và du lịch cần có sự hợp tác chặt chẽ và thống nhất.
Sự chủ động từ các bên liên quan trong việc kết nối du lịch và thể thao.
Sẽ là yếu tố quan trọng để mang đến những kết quả cụ thể.
Đóng góp nhiều hơn vào việc quảng bá đất nước.